Liên quan đến diễn biến mới dịch COVID-19, sáng nay Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã ghi nhận thêm 2 ca nhiễm.
Cả hai đều là nữ, được cách ly từ trước tại khu cách ly tập trung của bệnh viện từ ngày 20 tháng 10.
Như vậy là hiện tại bệnh viện 108 đã ghi nhận tổng cộng 5 ca bệnh là nhân viên, trong đó có 4 trường hợp được cách ly từ trước.
Đại diện bệnh viện cho biết, ngay sau khi phát hiện các trường hợp ca bệnh, đơn vị đã khẩn trương truy vết, cách ly các trường hợp F1.
Có liên quan tới các F0 trên và tổ chức xét nghiệm PCR đều cho kết quả âm tính.
Cùng với đó, bệnh viện đã nhanh chóng phong tỏa, phun khử khuẩn toàn bộ khu vực nơi làm việc và di chuyển của các cá nhân.
Có liên quan đến nơi theo dõi và điều trị COVID-19 riêng.
Đồng thời bệnh viện cũng đã báo cáo các ca bệnh với Cục Quân y, CDC Hà Nội và địa phương để tiến hành phong tỏa, cách ly, truy vết tại nơi cư trú.
Bệnh viện 108 hiện đã phong tỏa nơi làm việc của các trường hợp và lấy mẫu xét nghiệm PCR toàn bộ nhân viên, người bệnh nội trú, người nhà bệnh nhân.
Kể từ ngày 23 tháng 10 đến nay, bệnh viện đã lấy 5.131 mẫu xét nghiệm, kết quả tất cả đều âm tính với SARS-CoV-2.